Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau vừa có công văn hỏa tốc chỉ đạo các sở ban ngành liên quan kiểm tra chất lượng và bình ổn giá cả thịt lợn.
Theo báo cáo của Sở Công Thương, do tình hình dịch bệnh tả lợn châu Phi nên nguồn lợn hơi cung ứng cho thị trường giảm.
Giá lợn hơi thời gian gần đây tiếp tục tăng, hiện giá giao động từ 66.000 đến 67.000 đồng một kg, phần lớn lợn hơi nhập tỉnh.
Trước tình hình đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Sở Công Thương chủ trì phối hợp với các sở ngành đơn vị có liên quan thường.
Xuyên thực hiện kiểm tra, kiểm soát giá cả, chất lượng thịt lợn, kể cả lợn hơi và lợn thịt tại các chợ, siêu thị, cơ sở chăn nuôi, giết mổ tập trung.
Triển khai thực hiện ngay các giải pháp để bình ổn giá, kiểm soát chất lượng mặt hàng thịt lợn.
Đặc biệt trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2020, xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng dịch tả lợn châu Phi để tăng giá bán thịt lợn bất hợp pháp.